Ngày 2 tháng 12, tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 đã chính thức khai mạc do phối hợp tổ chức của Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương và Tổ chức Hợp tác Phát triển Đức GIZ.
Sự kiện tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 nằm trong khuôn khổ dự án lưới điện thông minh cho năng lượng tái tạo và hiệu quả năng lượng.
Tuần lễ sẽ thảo luận về xu hướng, tầm nhìn và các giải pháp cho một tương lai năng lượng bền vững ở Việt Nam.
Trao đổi kiến thức và kinh nghiệm về các giải pháp năng lượng thông minh nhằm nâng cao tỷ trọng năng lượng tái tạo trong hệ thống điện và thúc đẩy hiệu quả năng lượng.
Cũng như giới thiệu các giải pháp ứng dụng công nghệ hiện đại cho hệ thống điện trong tương lai.
Tuần lễ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 12 với chuỗi các hội nghị và hội thảo với các chủ đề sáng kiến công nghệ hệ thống điện.
Vận hành hệ thống điện có tỷ trọng lớn các nguồn năng lượng tái tạo, giải pháp năng lượng thông minh, các sáng kiến.